Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Trong những ngày này, các tỉnh miền Tây như An Giang, Đồng Tháp đang đón công dân trở về từ tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, sau khi các tỉnh này tháo dỡ chốt kiểm soát.
Tuy nhiên, số lượng người đổ về các tỉnh miền Tây rất đông, gây ra quá tải tại các khu cách ly tập trung, trong đó phát hiện ca nhiễm COVID-19.
Phát hiện 12 người nhiễm SARS-CoV-2 trong số hơn 6.000 người về quê Đắk Lắk.
Sáng nay 4 tháng 10, bác sĩ Trịnh Quang Trí, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk.
Cho biết hiện đã có 6.119 người dân ở các tỉnh thành phía Nam về quê Đắk Lắc.
Tất cả người dân đều được cơ quan chức năng tiếp đón, tập trung để xét nghiệm test nhanh sars cov hai.
Qua test nhanh sàng lọc đã ghi nhận 12 trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Trước tình hình người dân từ các tỉnh thành phía Nam về quê Đắk Lắc và đi qua địa bàn tỉnh này rất lớn.
Cơ quan chức năng đang thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
An Giang ghi nhận 29 ca mắc covid mười chín từ vùng dịch trở về.
Theo thống kê tại An Giang, từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 10 đã có hơn 15 người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Với phương châm, người dân về tới nhà thì phải đón.
Các địa phương trong tỉnh đã khẩn trương, nỗ lực chuẩn bị cơ sở vật chất để tiếp nhận.
Tạo điều kiện cho người dân được cách ly tập trung theo quy định.
Tuy nhiên, do số lượng người dân đổ về quá lớn nên công tác chuẩn bị gặp nhiều khó khăn về nhân lực và vật lực.
Cụ thể huyện Tịnh Biên có gần 3 người.
huyện tri tôn có chín trăm chín mươi ba công dân
93 công dân đang cách ly tại các khu cách ly tập trung của huyện.
Hiện còn khoảng 1.710 công dân đang trên đường về và đang ở các khu cách ly tập trung tại thành phố Long Xuyên.
Huyện An Phú đã tiếp nhận 598 người, Châu Phú là 624 người.
Châu Thành đến ngày 3 tháng 10 đã tiếp nhận khoảng 800 người dân từ các tỉnh thành phố khác về địa phương.
Theo hình thức tự phát, nâng tổng số người đi cách ly tập trung tại huyện khoảng 1 người.
Nhiều trường hợp qua test nhanh phát hiện dương tính với sars cov hai.
Đã được đưa đến các cơ sở.
Các điểm cách ly tập trung đã chuẩn bị trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Không đủ đáp ứng.
Nhiều địa phương phải tận dụng thêm các cơ sở trường học để làm điểm cách ly.
Bên cạnh đó phát sinh nhiều vấn đề liên quan đến sinh hoạt, ăn uống, tầm soát cộng đồng cần giải quyết.
Trong ngày ba tháng mười, An Giang ghi nhận 223 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 29 ca trở về tự phát từ tp hcm và các tỉnh.
Sáng nay 4 tháng 10, Bạc Liêu ghi nhận 19 trường hợp có kết quả RT-PCR khẳng định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Cụ thể 4 trường hợp tại khu cách ly tập trung của thành phố Bạc Liêu là các trường hợp F1 của BN 7.
BN770665 đã ghi nhận trước đó.
Bốn trường hợp là người về từ vùng dịch, ghi nhận trong khu cách ly tập trung của thành phố Bạc Liêu.
Huyện Vĩnh Lợi, huyện Đông Hải, huyện Hòa Bình.
Và huyện Phước Long.
Trước đó, để kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh, bảo vệ an toàn sức khỏe của nhân dân trong tỉnh.
Trước tình hình người dân trở về từ vùng dịch đông.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh yêu cầu các địa phương khẩn trương chuẩn bị thêm các trường học làm khu cách ly.
Mỗi địa phương chuẩn bị thêm ít nhất 1 giường cách ly tập trung.
Đồng thời quản lý chặt chẽ trong các khu cách ly, đảm bảo các điều kiện phục vụ tốt cho người dân về ăn ở, chăm sóc sức khỏe.
Tuy nhiên do lượng người trở về quá đông, Ubnd tỉnh Bạc Liêu đã có công văn.
Đề nghị chính quyền tp hcm và các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An đẩy mạnh công tác tuyên truyền và kiểm soát nghiêm ngặt.
Ngăn không cho người dân tự ý ra khỏi địa bàn trong mười năm ngày.
Để Bạc Liêu và các tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long chuẩn bị các điều kiện cần thiết về cơ sở vật chất.
Nhân lực và xây dựng phương án tổ chức cũng như lo cho số người dân đã về tỉnh được an toàn.
Đảm bảo yêu cầu công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 3 tháng 10, Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng Trần Văn Lâu cho biết.
Những ngày qua, tỉnh tiếp nhận khoảng 30 người từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai về quê.
Ngay từ đầu, Sóc Trăng chuẩn bị nhân lực để tiếp nhận cách ly khoảng 16 người.
Tuy nhiên do lượng người về cùng lúc quá lớn nên gây quá tải.
Theo ông Lâu, người dân về tự phát có khả năng nhiễm tại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai.
Và khi tập trung đông tại các chốt kiểm dịch.
Chưa kể khi về địa phương, phải tập trung để sàng lọc cũng có khả năng lây nhiễm.
Trà Vinh ghi nhận 3 ca f trong số 5 người về quê.
Tại Trà Vinh, Chủ tịch Ubnd tỉnh Lê Văn Hẳn thông tin, tỉnh đã tiếp nhận khoảng 5.000 người về.
Trong đó ghi nhận 3 ca f.
Phó Chủ tịch tỉnh Vĩnh Long Nguyễn Thị Quyên Thanh cũng cho biết, địa phương tiếp nhận khoảng 2.000 người.
Tỉnh đã chỉ đạo các huyện, thị xã, thành phố sử dụng các cơ sở giáo dục làm nơi cách ly.
Tránh tình trạng dịch bùng phát, qua xét nghiệm, tỉnh ghi nhận các ca f.
Kiên Giang cũng tiếp nhận hàng nghìn người về quê.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh chỉ đạo các địa phương tăng cường lực lượng.
Trong đó giao cho công an phối hợp với các ngành chức năng khẩn trương tiếp nhận.
Phân loại người dân theo từng địa bàn, bố trí nơi nghỉ ngơi tạm thời.
Phát thức ăn, nước uống và lấy mẫu xét nghiệm.
Người dân sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính thì được đưa vào khu cách ly tại địa phương.
Qua test nhanh, tỉnh phát hiện các ca dương tính với ncov.
Dịch bệnh với.
Diễn biến phức tạp đã để lại những hậu quả nặng nề, mất mát to lớn.
Đối với người dân cũng như nền kinh tế, kéo theo nhiều vấn đề xã hội khác phát sinh.
Trong lúc này, hơn bao giờ hết, rất cần sự chia sẻ, thấu hiểu và đồng hành của người dân.
Chính quyền các địa phương cũng đang nỗ lực hết sức vì sự an toàn của chính người dân.
Theo đó, lãnh đạo các tỉnh thành phố đã chuẩn bị nhiều phương án đón người dân về quê.
Song song với việc kiểm soát, cách ly và hạn chế lây lan dịch bệnh.
Sau khi nhiều chốt kiểm soát dịch được gỡ bỏ ở tp hcm.
Và một số tỉnh, người dân tỉnh Đồng Tháp đang làm việc, học tập, lao động sinh sống.
Tại các tỉnh thành phố này đã di chuyển về quê với số lượng vô cùng lớn.
Trước tình hình đó, tỉnh đã chuẩn bị các phương án như.
Các cơ sở điều trị, cơ sở cách ly tại các địa phương chuẩn bị mọi điều kiện sẵn sàng.
Tiếp nhận người dân, bảo đảm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Giả soát kịp thời các trường hợp tự phát về địa phương.
Nhưng không thực hiện khai báo để quản lý chặt chẽ.
Vận động các hộ gia đình có người thân đang làm việc sinh sống ngoài tỉnh.
Có nhu cầu về quê, thuyết phục nhân thân tiếp tục ở lại để làm việc, giảm bớt khó khăn cho tỉnh.
Lên phương án đón những trường hợp già yếu, phụ nữ có thai, trẻ nhỏ, học sinh, giáo viên.
Có nhu cầu về địa phương dạy và học.
Để giảm tài người dân cách ly tại các cơ sở cách ly y tế tập trung.
Hạn chế nguy cơ lây nhiễm chéo, tỉnh chủ động phân loại người dân để thực hiện cách ly có hiệu quả.
Cụ thể, người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín hoặc đã là f hoàn thành điều trị.
Thực hiện cách ly y tế tập trung. Sau 3 ngày, thực hiện xét nghiệm RT PCR.
Nếu âm tính thì cho về cách ly y tế tại nhà để tiếp tục thực hiện cách ly đủ 14 ngày theo quy định.
Người dân đã tiêm một mũi vaccine phòng covid mười chín, thực hiện cách ly y tế tập trung.
Sau 7 ngày thực hiện xét nghiệm rt pcr, nếu âm tính thì cho về cách ly y tế tại nhà.
Để tiếp tục thực hiện cách ly đủ 14 ngày theo quy định.
Người dân chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín thực hiện cách ly y tế tập trung mười bốn ngày theo quy định.
Toàn bộ chi phí cách ly và xét nghiệm rt pcr do cá nhân tự chi trả.
Hiện người dân tự phát trở về địa phương ngày càng nhiều, trong đó có nhiều trường hợp về thông qua các đường mòn.
lối mở ở khu vực nông thôn, tạo áp lực lớn trong việc kiểm soát dịch covid mười chín.
Trước đó vào tối 30 tháng 9, hàng nghìn người ở tp hcm sau khi nghe tin thành phố nới lỏng giãn cách.

1 tháng 10, đã khăn gói tự ý chạy xe máy trở về quê.
Dòng người đổ về khu vực thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, tp Hcm, nơi giáp danh tỉnh Long An mỗi lúc một đông.
Lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt chặn này đã giải thích, khuyên người dân quay trở lại và không cho đi tiếp.
Trong số những người rời thành phố vào đêm 30 tháng 9, có rất nhiều người đã trả phòng trọ.
Nên giờ quay về họ cũng không biết tá túc tại chỗ nào.
Khoảng giờ 30 ngày một tháng 10, lực lượng chức năng quyết định phát phiếu cho người dân.
Đề nghị ghi rõ họ tên, nơi đến để đưa bà con về điểm tập trung ở tạm qua đêm.
Đồng thời sẽ tìm phương án đưa người dân về quê phù hợp.
Trước đó rạng sáng cùng ngày, gần 100 người dân chở theo con nhỏ, hành lý.
Đi xe máy trên đường xa lộ Hà Nội, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
hướng về tỉnh Đồng Nai.
Khi vừa tới chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên đường này.
Đoạn trước bến xe miền Đông mới, phường Long Bình.
Đoàn người bị lực lượng chức năng chặn lại kiểm tra.
Công an tp Thủ Đức nhanh chóng có mặt, phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Hướng dẫn, vận động, yêu cầu người dân thực hiện giãn cách.
Đồng thời người dân được lực lượng chức năng phát giấy điền thông tin cá nhân, địa chỉ.
Đăng ký nguyện vọng về quê để các cơ quan chức năng cập nhật, có hướng giải quyết.
Sau khi được giải thích và hỗ trợ, người dân đã chấp hành quy định.
Cũng trong ngày 30 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện.
Gửi Ubnd tp hcm, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Tổ công tác đặc biệt của chính phủ thực hiện công tác phòng chống dịch covid.
Trong công điện, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tiếp tục kiểm soát người ra vào.
Tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An hay còn gọi là khu vực.
Công điện cũng nêu rõ yêu cầu đi lại của người dân trong khu vực bốn tỉnh trên.
với các tỉnh thành phố khác là rất lớn và chính đáng.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh tại bốn địa phương trên dù đã từng bước được kiểm soát.
Nhưng vẫn còn phức tạp do dịch bệnh đã nhiễm sâu trong cộng đồng.
Mặt khác, người dân tại các địa phương trên đã được ưu tiên tiêm vaccine mũi một.
Nhưng vẫn có thể bị nhiễm virus và lây truyền cho người khác.
Trong khi độ bao phủ vaccine tại các địa phương khác còn thấp.
Nếu dịch bệnh lan rộng sẽ gây quá tải cho hệ thống y tế.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Trước tình hình đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm.
Việc kiểm soát người ra vào khu vực, việc đưa đón người ra vào khu vực.
Phải được chính quyền các tỉnh, thành phố trong khu vực và tỉnh.
Thành phố khác thống nhất, tổ chức an toàn, chú đáo.
Chính quyền tp hcm, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ nếu để người dân tự phát.
Ra khỏi địa phương mình về các tỉnh thành phố khác ngoài khu vực.
Cùng với đó, các tỉnh thành phố trong cả nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Hiệu quả với bốn địa phương trên, tuyên truyền vận động và có sự hỗ trợ.
Cần thiết để động viên nhân dân không tự ý di chuyển về quê.
Phối hợp đưa công nhân, người lao động đã trở về quê, trở lại các tỉnh.
Thành phố trong khu vực để khôi phục sản xuất kinh doanh.
Các tỉnh thành phố bên trong khu vực thống nhất phương án quản lý người dân.
di chuyển bên trong khu vực, tạo thuận lợi cho khôi phục sản xuất.
Kinh doanh an toàn.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật đến quý vị và các bạn.
Trong thời gian sớm nhất.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp.
Của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.